Tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương Đảng, Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức hội thi.
Hội thi là hoạt động cụ thể, thiết thực của tuổi trẻ, thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị khóa 12 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Hội thi được tổ chức từ ngày 5 tháng 3 năm 2017 đến hết ngày 21 tháng 5 năm 2017 và được chia làm hai bảng, bảng cá nhân và bảng đội tuyển, với sự kết hợp giữa hình thức thi trực tuyến trên Internet và sân khấu hóa.
Hội thi năm nay bổ sung thêm gần 4.000 câu hỏi mới so với hội thi lần 1 trên tất cả các lĩnh vực về khoa học Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh và các vấn đề kinh tế, chính trị, xã hội của đất nước, nâng tổng số câu hỏi ở phần thi trực tuyến lên hơn 5.

Lần này hy vọng sẽ tạo ra sân chơi bổ ích cho đoàn viên, sinh viên trong việc tìm hiểu, học tập và vận dụng chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh vào công tác học tập và đời sống.